Sáng nay mùng 4 Tết, trong không khí mừng Đảng, mừng xuân của nhân dân trên cả nước.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội đã đến dâng hương và trồng cây.
Tại khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương và đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tới tham dự buổi lễ.
Trong không gian linh thiêng của Hoàng thành Thăng Long những ngày đầu năm mới.
Tại Điện Kính Thiên, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thành phố Hà Nội đã dâng hương.
Bày tỏ lòng thành kính biết ơn đến Đức Thái Tổ Triều Lý đã định đô ở Thăng Long.
Vào mùa thu năm 1010, các triều đại kế tiếp mở mang xây dựng bờ cõi.
Bồi đắp lịch sử văn hiến nghìn năm, lưu truyền đến thời đại Hồ Chí Minh vinh quang.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội.
Đã trồng cây trong khuôn viên Hoàng thành Thăng Long và chúc Tết nhân dân vui xuân.